Các nước thành viên OPEC cùng với Nga và các nước sản xuất dầu lớn khác đã nhất trí cắt giảm sản lượng kỷ lục, tương đương với 10% nguồn cung toàn cầu, nhằm hỗ trợ giá dầu đang giảm mạnh do dịch COVID-19.
Nhóm OPEC cộng đã nhất trí cắt giảm 9,7 triệu thùng dầu mỗi ngày trong tháng 5, tháng 6, sau 4 ngày đàm phán liên tục qua hình thức họp trực tuyến cũng như chịu áp lực từ phía Mỹ nhằm chặn đà giảm giá dầu.
Cũng trong lần giảm sản lượng lớn nhất này, các nước đã nhất trí duy trì đà giảm sản lượng trong 2 năm đến tháng 4 năm 2022.
Ước tính cầu về dầu mỏ toàn cầu đến nay đã giảm 1/3 trong bối cảnh hơn 3 tỷ người trên thế giới đang chịu tác động từ các biện pháp phong tỏa để chống dịch.
Tuy nhiên, theo một số chuyên gia, việc cắt giảm 15% sản lượng có thể là không đủ để ngăn đà giảm giá dầu hiện nay.
Ngay sau thỏa thuận cắt giảm sản lượng mà Tổng thư ký OPEC Mohamed Barkindo nhấn mạnh là một thỏa thuận mang tính lịch sử này.
Thị trường đã tăng vọt với giá dầu thô ngọt nhẹ của Mỹ tăng 3,7% lên 23,62 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi giá dầu thô Brent tăng 3,1% lên 32,45 đô la Mỹ một thùng.